Chiều nay ngày 17 tháng 8, sau khi kết thúc phần tranh luận cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tiến hành nghị án và tuyên án phúc thẩm vụ án sai phạm đất đai.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Theo đó, tòa án cấp phúc thẩm chấp nhận đơn kháng cáo của các bị cáo và sửa một phần bản án sơ thẩm.
Theo bản án được tuyên, xét các đề nghị của Viện Kiểm sát, luật sư và các chứng cứ.
Được điều tra làm rõ trong quá trình xét xử.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Lê Đình Thuần, cựu chủ tịch xã 36 tháng tù giam.
Nguyễn Tiến Triển, cựu bí thư đảng ủy xã 26 tháng tù giam.
Ba bị cáo Nguyễn Văn Đức, cựu Chủ tịch Hội đồng nhân dân xã.
Bùi Văn Dũng, cựu trưởng ban tài chính xã.
Bùi Văn Hồng, cựu xã đội trưởng, bị tuyên án 24 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu trưởng công an xã và Nguyễn Văn Khang.
Cựu kế toán ngân sách xã được giảm án xuống 24 tháng tù treo.
Bị cáo Đinh Văn Dũng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.
Và Bạch Văn Đông, nguyên Phó Giám đốc Văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức.
Được hưởng án treo theo bản án sơ thẩm.
Riêng bị cáo Phạm Hữu Sách, hội đồng xét xử cho rằng.
Việc kêu oan là không có căn cứ và cho hưởng 24 tháng tù treo.
Theo cáo trạng truy tố, từ năm 2002 đến năm 2013.
Do buông lỏng công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực đất đai tại địa bàn xã Đồng Tâm.
Các bị cáo nguyên là cán bộ chủ chốt của xã vì động cơ vụ lợi.
Đã thực hiện việc cấp giao đất trái thẩm quyền.
Hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.